Thứ nhất là ông bầu Nguyễn Đức Kiên, kinh doanh trái phép, trốn thuế.
Ông bầu Nguyễn Đức Kiên hay còn gọi là Bầu Kiên, sinh năm 1964, lớn lên tại Hà Nội.
Năm 1980, ông thi đậu vào trường Đại học Kỹ thuật Quân sự, nay là Học viện Kỹ thuật Quân sự.
Sau đó đi du học tại Hungary, ngành thông tin liên lạc quân sự.
Sau khi về nước, ông là cán bộ trong ngành dệt may suốt 8 năm trước khi tham gia lĩnh vực ngân hàng.
Ông Nguyên là thành viên Hội đồng sáng lập Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu ACB.
Ngoài ra, ông Kiên còn là nguyên chủ tịch hội đồng quản trị công ty thể thao ACB.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Thiên Nam.
Nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Du lịch Chợ Lớn.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Tài chính Á Châu.
Nguyên Phó Chủ tịch Công ty Cổ phần Bóng đá chuyên nghiệp Việt Nam.
Nguyên Chủ tịch Câu lạc bộ bóng đá Hà Nội.
Ngoài những thông tin là đại gia trong lĩnh vực ngân hàng khi nắm giữ cổ phần của nhiều ngân hàng lớn nhỏ.
Bầu Kiên còn là cái tên được nhắc đến trong nhiều lĩnh vực bóng đá với nhiều phát ngôn, hành động gây sốc.
Phải kể đến bài phát biểu của ông về cách tổ chức của Liên đoàn bóng đá Việt Nam gây rúng động giới bóng đá.
Bởi trước đó chưa có tiền lệ.
Sau đó, ông đưa ra ý kiến thành lập giải bóng đá chuyên nghiệp mang tên Superliga với các câu lạc bộ hàng đầu Việt Nam.
Ông còn đòi cải tổ lại ban tổ chức và bộ máy lãnh đạo bóng đá Việt Nam.
Cụ thể là những tiêu cực về trọng tài ở V-League.
Có thể nói, đối với Bầu Kiên, bao nhiêu năm lăn lộn thương trường, tiền tài địa vị có thừa.
Song chỉ duy nhất gia đình với bà Đặng Ngọc Lan, vợ Bầu Kiên, sinh năm một nghìn chín.
từng là hoa khôi đại học ngoại ngữ, và các con là tài sản quý báu nhất ông có được.
Vào đầu những năm 90, bà Đặng Ngọc Lan từng làm người mẫu cho nhiếp ảnh gia Mai Nam.
Không chỉ sở hữu ngoại hình nổi bật và trẻ trung hơn tuổi thật.
Bà Lan còn được nhiều người kính nể bởi tài năng hơn người.
Nếu như Bầu Kiên từng là một trong 100 người giàu nhất sàn chứng khoán Việt Nam.
Thì bà Lan, vợ ông, cũng không vừa khi từng giữ vị trí thứ tư trong top 10 người phụ nữ giàu nhất thị trường chứng khoán.
Thậm chí có thời điểm, bà Lan từng là người giàu thứ 21 trên sàn chứng khoán.
Với lượng cổ phiếu ACB trị giá hơn 740 tỷ đồng.
Trước đây, khi bầu Kiên còn đương chức.
Những người quen biết còn thường xuyên bắt gặp vợ chồng ông tình tứ đi xem hòa nhạc ở nhà hát lớn.
Hay bầu Kiên đèo vợ dạo phố bằng xe máy. Dù nhà không hiếm những chiếc xe ô tô đắt tiền.
Cả hai lúc nào cũng như cặp vợ chồng còn son dỗi, lãng mạn.
Có khi còn hơn cả các đôi trẻ.
Năm 2012, sự kiện Bầu Kiên bị bắt rúng động dư luận.
Và sau một thời gian tạm giam, Bầu Kiên hầu tòa với bốn tội danh kinh doanh trái phép.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trốn thuế.
Về hành vi kinh doanh tài chính trái phép.
Thông qua công ty cổ phần đầu tư thương mại BNB của Nguyễn Đức Kiên.
Theo cáo trạng, từ ngày 15 tháng 5 năm 2007 đến ngày 3 tháng 8 năm 2007.
Nguyễn Đức Kiên đã thông qua 6 công ty do Kiên là chủ tịch hội đồng quản trị.
Chủ tịch hội đồng thành viên để kinh doanh tài chính và kinh doanh vàng trái phép.
với số tiền lên tới hai mươi một tỷ đồng
21 tỷ đồng. Đối với hành vi trốn thuế, năm 2009, công.
Ty BNB thực hiện các lệnh ủy thác cho ngân hàng ACB mua bán vàng trạng thái thu lãi được hơn 100 tỷ đồng.
Nhưng chỉ bằng việc ký hợp đồng ủy thác đầu tư tài chính ngày 25 tháng 12 năm 2008 và phụ lục hợp đồng.
Công ty BNB đã chuyển toàn bộ lợi nhuận kinh doanh trạng thái vàng của công ty cho người khác thụ hưởng.
Để không phải nộp thuế thu nhập doanh nghiệp lên tới số tiền là 25 tỷ đồng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Bầu Kiên chỉ đạo cấp dưới lập khống biên bản họp hội đồng quản trị.
Và quyết định của hội đồng quản trị thể hiện chủ trương của hội đồng quản trị công ty để bán 20 triệu cổ phần.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thép Hòa Phát, lấy 264 tỷ đồng, bất chấp số cổ phần này đang bị thế chấp cho ACB.
Đối với hành vi cố ý làm trái quy định của pháp luật về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng là cổ đông lớn, phó chủ tịch hội đồng sáng lập ngân hàng ACB.
Ông Nguyễn Đức Kiên đã chỉ đạo cấp dưới rút tiền từ ngân hàng để đầu tư vào các công ty sân sau.
Do bị cáo làm chủ tịch hội đồng quản trị, hội đồng thành viên.
Từ đó thực hiện các hành vi kinh doanh trái pháp luật với thủ đoạn dùng các công ty phát hành trái phiếu bán cho ngân hàng.
Sau quá trình xét xử sơ thẩm ngày 9 tháng 6 năm 2014 và phúc thẩm ngày 15 tháng 12 năm 2014.
Ông Nguyễn Đức Kiên đã bị tòa tuyên án 30 năm tù.
Trong đó, 20 tháng tù về tội kinh doanh trái phép, 6 năm 6 tháng tù về tội trốn thuế, áp dụng hình phạt bổ sung bồi thường thêm hơn 75 tỷ đồng.
Hai mươi năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, phạt bổ sung 100 triệu đồng.
Tám năm tù về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Cấm đảm nhiệm chức vụ liên quan đến hoạt động ngân hàng trong vòng 5 năm.
Vụ án kinh tế xảy ra tại ngân hàng ACB do Bầu Kiên cầm đầu được đánh giá là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đưa vào diện án điểm. Thứ hai là Hà Văn Thắm, cho vay không thế chấp, huy động lãi vượt trần.
Ngày 24 tháng 10 năm 2014, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt, khám xét nơi ở làm việc của ông Hà Văn Thắm.
Nguyên Chủ tịch Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương.
Liên quan đến làm việc thất thoát.
Vượt trần lãi suất tiền gửi gây thiệt hại gần 990 tỷ đồng.
Ông Thắm bị truy tố về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Trong quá trình điều hành Ocean Bank, giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2015.
Ông Thắm đã chỉ đạo ban giám đốc cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại.
Và dịch vụ Trung Dung.
Vay vốn dù doanh nghiệp này không đảm bảo các điều kiện vay vốn.
Cũng như không có tài sản đảm bảo.
Hành vi này đã trực tiếp gây thiệt hại cho ngân hàng này 500 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, dù hiểu biết các quy định của ngân hàng nhà nước về hoạt động tín dụng và kinh doanh ngoại hối.
Nhưng ông Thắm vẫn chỉ đạo chi tiền ngoài lãi suất huy động với khách hàng gửi tiền tại Ocean Bank.
Gây thiệt hại gần 990 tỷ đồng.
Trong đó, số tiền ông Thắm và ông Nguyễn Xuân Sơn.
Cựu tổng giám đốc Ocean Bank huy động của khách hàng.
Thuộc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Được hưởng ưu đãi lãi suất đã khiến Ocean Bank thiệt hại 550 tỷ đồng.
Ngoài ra, hai ông này cũng đưa ra chủ trương thu phí của khách hàng vay vốn.
Và khách hàng mua ngoại tệ thông qua công ty BSC do ông Thắm chỉ đạo điều hành.
Dẫn đến thiệt hại cho Ocean Bank và khách hàng gần 71 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, Ngân hàng Đại Dương là ngân hàng cổ phần.
Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam là cổ đông và đối tác chiến lược.
Với số góp vốn là 20%, tương đương 800 tỷ đồng.
Từ cuối năm 2009 đến cuối năm 2010.
Nguyễn Xuân Sơn đã bàn bạc và thống nhất với Hà Văn Thắm.
Đề ra chủ trương thu thêm lãi suất vay tín dụng.
Và tranh lệch tỷ giá dưới hình thức thu phí của khách hàng.
Thông qua công ty BSC trái quy định của nhà nước.
Nguyễn Xuân Sơn đã nhận tổng số tiền hơn 69 tỷ đồng.
Từ công ty BSC.
Hành vi này có dấu hiệu của tội lạm dụng chức vụ.
Quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Đối với khoản tiền hơn 246 tỷ đồng của Ngân hàng Đại Dương.
Nguyễn Xuân Sơn đã cùng Hà Văn Thắm bàn bạc và quyết định.
Việc chi lãi suất ngoài hợp đồng.
Mặc dù đã chuyển về làm lãnh đạo tập đoàn dầu khí.
từ tháng năm năm hai nghìn mười một
Nhưng Nguyễn Xuân Sơn vẫn chỉ đạo Nguyễn Minh Thu.
Tổng giám đốc Ngân hàng Đại Dương tiếp tục chăm sóc một số khách hàng.
Là doanh nghiệp của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Lợi dụng uy tín, địa vị và cơ chế.
Chính sách chi lãi ngoài.
Bị cáo đã rút số tiền trên của Ngân hàng Đại Dương.
Hành vi này có dấu hiệu lợi dụng chức vụ được giao.
Ban hành và tổ chức chỉ đạo các hoạt động trái pháp luật.
Chiếm đoạt số tiền hơn 246 tỷ đồng của Ngân hàng Đại Dương.
Trong đó ít nhất có 20% là phần đóng góp của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Liên quan đến số tiền thất thoát 800 tỷ đồng.
Của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Tòa án cấp sơ thẩm xét thấy.
Cần phải làm rõ trách nhiệm của Nguyễn Xuân Sơn.
Và những người có trách nhiệm liên quan.
Trong việc đầu tư, góp vốn, quản lý và sử dụng số tiền này.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo tài liệu hồ sơ và lời khai.
Hà Văn Thắm đã bàn bạc thống nhất cho Phạm Công Danh.
Thông qua công ty Trung Dung vay khoản tiền 500 tỷ đồng.
Không đảm bảo điều kiện vay vốn theo quy định.
Phạm Công Danh đã chỉ đạo Trần Văn Bình.
Tổng giám đốc công ty Trung Dung.
Và đã bàn bạc với Hứa Thị Phấn.
Đưa tài sản vào thế chấp không đúng.
Để được vay khoản tiền trên.
Số tiền này đã chuyển về thanh toán.
Cho khoản vay của nhóm bà Hứa Thị Phấn.
Hành vi của Phạm Công Danh, Trần Văn Bình và Hứa Thị Phấn.
Có dấu hiệu đồng phạm với Hà Văn Thắm về tội.
Vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã có quyết định tách ra.
Để tiếp tục điều tra xử lý hành vi.
Lập khống 9 hồ sơ vay 137 tỷ đồng.
Tại Ngân hàng Đại Dương, phòng giao dịch Đào Duy Anh.
Các hành vi vi phạm pháp luật của Hà Văn Thắm và đồng phạm.
Đã gây thiệt hại cho ngân hàng gần 2 tỷ đồng.
Trong vụ án này, cơ quan tố tụng xác định.
Hà Văn Thắm là chủ mưu cầm đầu.
Ngày 14 tháng 1 năm 2020.
Tòa án nhân dân tp Hà Nội.
Mở phiên tòa xét xử bị cáo Hà Văn Thắm.
Về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Theo quy định tại điều 206 khoản 4 Bộ luật hình sự năm 2015.
Bị cáo Nguyễn Hoàng Long.
Cựu chủ tịch hội đồng quản trị.
Tổng giám đốc công ty cổ phần tập đoàn Vina Megastar.
Hầu tòa về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại Điều 174 khoản 4 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Tuy nhiên, theo thông báo của hội đồng xét xử.
Bị cáo Thắm có đơn xin xét xử vắng mặt.
Vì lý do sức khỏe.
Tòa tuyên bố vẫn xét xử.
Tại tòa, bị cáo Long khai nhận cơ bản hành vi phạm tội như cáo trạng quy kết.
Bị cáo Thắm cũng thừa nhận nội dung truy tố trong đơn xin xét xử vắng mặt.
Theo đó, tòa thấy có đủ cơ sở xác định năm.
Năm 2012, do cần tiền trả nợ cho các khoản vay đến hạn.
Sử dụng cá nhân, chi phí cho hoạt động doanh nghiệp.
Long đã thế chấp tài sản là quyền sử dụng đất đai.
Tại xã Mễ Trì, huyện Từ Liêm, Hà Nội.
Nay là phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Và số 254 Thụy Khuê, phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Để ngân hàng Ocean Bank cấp hạn mức tín dụng là 100 tỷ đồng.
Long đã thế chấp tài sản hình thành trong tương lai.
Là dự án công viên hồ điều hòa Nhân Chính không đủ giá trị pháp lý.
Để ngân hàng nâng hạn mức tín dụng lên thành 250 tỷ đồng.
Sau khi được cấp hạn mức tín dụng.
Long đã chỉ đạo các giám đốc, kế toán trưởng, nhân viên kế toán.
Thuộc các công ty do bị can thành lập và điều hành.
Lập hợp đồng hóa đơn khống để ngân hàng giải ngân cho vay 224,391 tỷ đồng.
Long đã sử dụng số tiền vay được.
Vào các mục đích trả nợ các khoản vay trước đó và sử dụng cá nhân.
Ocean Bank đã thu được 132,910 tỷ đồng, còn lại là 91,481 tỷ đồng.
Tòa sơ thẩm cho rằng bị cáo Thắm sai phạm.
Khi ký cấp hạn mức tín dụng 250 tỷ đồng.
Cho công ty Megastyle khi tài sản đảm bảo là dự án công viên hồ điều hòa Nhân Chính không đủ giá trị pháp lý.
Bị cáo Thắm đã chỉ đạo cấp dưới cho Long vay vốn trái quy định.
Gây thiệt hại cho ngân hàng 91,481 tỷ đồng.
Tòa đã tuyên phạt bị cáo Long 20 năm tù, tổng hợp mức án đang thi hành là 30 năm.
Bị cáo Thắm 15 năm tù, tổng hợp án tù chung thân, buộc phải thi hành án chung thân.
Về trách nhiệm dân sự.
Tòa buộc bị cáo Long phải bồi thường toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt được của Ocean Bank.
Thứ ba là Phạm Công Danh, mua ngân hàng vì nhắm đến bất động sản, chi lãi vượt trần.
Theo hồ sơ vụ án, ngân hàng Đại Tín bị thua lỗ 6.000 tỷ đồng, mất hết vốn.
Phạm Công Danh lập đề án tái cơ cấu ngân hàng Đại Tín, sau này là ngân hàng Xây dựng.
Xin ngân hàng nhà nước chấp thuận.
Tập đoàn Thiên Thanh, Phạm Công Danh và Phan Thành Mai được thuyết minh trong đề án.
Là có năng lực tài chính, kinh nghiệm, trình độ chuyên môn.
Nhưng thực tế, Phạm Công Danh dùng bằng đại học giả đã bị xử tù về hành vi chiếm đoạt tài sản.
Phạm Công Danh, Tập đoàn Thiên Thanh không có năng lực tài chính như cam kết.
Tiền mặt của tập đoàn này vào ngày 31 tháng 12 năm 2012 chưa đến 1 tỷ đồng.
Và 31 tháng 12 năm 2013 là 1,4 tỷ đồng. Lợi nhuận sau thuế năm 2011, 2013 dưới 100 triệu đồng mỗi năm.
Hết năm 2013, tập đoàn này vẫn lỗ lũy kế, Phạm Công Danh rút tiền từ Ocean Bank.
Rút tiền chính từ ngân hàng xây dựng để trả tiền cho nhóm bà Hứa Thị Phấn mua cổ phần.
Phạm Công Danh vay tiền từ ngân hàng đầu tư để thực hiện cam kết tăng vốn cho ngân hàng xây dựng.
Từ 3 tỷ đồng đến 7.500 tỷ đồng.
Kiểm soát toàn bộ ngân hàng xây dựng, Phạm Công Danh rút tiền để trả ngân hàng đầu tư.
Phạm Công Danh tiếp tục rút tiền hàng ngàn tỷ từ ngân hàng đầu tư.
Tiên Phong Bank, Sacombank để trả nợ và chi tiêu.
Sau bà Hứa Thị Phấn, nhóm Phạm Công Danh tiếp tục sở hữu gần 85% vốn cổ phần, thao túng ngân hàng.
Phạm Công Danh cho vay với chính nhóm của mình, bất chấp thủ tục.
Nâng khống giá trị tài sản, thậm chí không cần hồ sơ vay.
Phạm Công Danh lập hồ sơ thuê trụ sở, lập hợp đồng khống.
Nâng cấp hệ thống công nghệ thông tin để rút tiền từ ngân hàng xây dựng.
Nguồn gốc của các vụ án là các sai phạm.
Trong một thời gian dài của bà Hứa Thị Phấn gây thua lỗ cho ngân hàng Đại Tín.
Không bị phát hiện, ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Sau đó là đề án tái cơ cấu ngân hàng Đại Tín của Phạm Công Danh.
Với những nội dung gian dối đã được thông qua khi Phạm Công Danh, tập đoàn Thiên Thanh không hề có năng lực tài chính.
Cá nhân ông Danh không có học, đã bị đi tù, không đủ điều kiện vẫn được làm chủ tịch ngân hàng.
Phan Thành Mai không đủ điều kiện vẫn được phê duyệt làm tổng giám đốc.
Nhóm Phạm Công Danh sở hữu 85% cổ phần Ngân hàng Xây dựng là trái với quy định về sở hữu cổ phần.
Phạm Công Danh dễ dàng dùng hồ sơ vay không đúng, nâng khống giá trị tài sản.
Vay tiền trái phép tại nhiều ngân hàng và chính ngân hàng xây dựng để mua cổ phần của ngân hàng xây dựng, sử dụng vốn không đúng mục đích.
Hành vi rút tiền của Phạm Công Danh diễn ra trong thời gian dài khi ngân hàng xây dựng được giám sát nhưng không bị phát hiện, ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Tại phiên tòa.
Phạm Công Danh khai bán hàng chục căn nhà, bỏ ra hàng ngàn tỷ cơ cấu ngân hàng xây dựng.
Nhưng vụ án đã làm rõ ông Danh không bỏ ra một đồng nào cho ngân hàng xây dựng.
Bản chất của vụ án là Phạm Công Danh không có tiền, đã mắc nợ trước khi mua ngân hàng xây dựng.
Danh rút tiền của chính ngân hàng xây dựng mua ngân hàng xây dựng.
Sau đó, Danh tiếp tục rút tiền của ngân hàng xây dựng trả nợ trước đó cho cá nhân.
Trả nợ cho tập đoàn Thiên Thanh và chi tiêu cá nhân.
Hàng ngàn tỷ không biết.
Phạm Công Danh để ở đâu, chi cho ai.
Phạm Công Danh đã gian dối.
Có kế hoạch rút tiền từ khi lập đề án mua ngân hàng xây dựng.
Để rút tiền, Phạm Công Danh bất chấp pháp luật.
Dùng nhiều thủ đoạn trên nhiều lĩnh vực hoạt động của ngân hàng.
Lôi kéo tổ chức nhiều cá nhân trong bộ máy.
Từ hội đồng quản trị, tổng giám đốc, giám đốc chi nhánh, nhân viên tham gia.
Phạm Công Danh cùng Phạm Công Trung, em của Danh.
Lập ra hàng chục doanh nghiệp thực chất không hoạt động.
Đưa những người như bảo vệ, rửa xe làm giám đốc để vay tiền rút tiền.
Theo nguyên Chánh Tòa án hình sự Tòa án nhân dân tối cao Đinh Văn Quế.
Hành vi của Phạm Công Danh có dấu hiệu phạm tội.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Hoặc lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tình tiết tăng nặng.
Là lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Chứ không phải cố ý làm trái và vi phạm quy định về cho vay.
Thực tế, Phạm công danh vụ lợi.
Đã biến tài sản của ngân hàng xây dựng thành tài sản của mình.
Danh đã rút tiền của ngân hàng xây dựng mua tài sản.
Cổ phần cho mình, trả nợ và chi tiêu cho chính mình.
Phạm Công Trung, em của Phạm Công Danh được cơ quan điều tra.
Xác định giúp sức đắc lực cho Phạm Công Danh.
Lập hồ sơ khống vay tiền ngân hàng có hưởng lợi.
sáng ngày mười chín tháng bảy năm hai nghìn mười sáu
Đại án 9.000 tỷ đồng của Phạm Công Danh.
Và 36 đồng phạm đã được đưa ra xét xử.
Trong vụ án này.
Ông trùm Phạm Công Danh.
Đã bị tuyên phạt mức án 18 năm tù.
Về tội cố ý làm trái quy định trong quản lý kinh tế.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai mươi năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tổng hợp hình phạt là 30 năm tù.
Mức án cao nhất của hình phạt có thời hạn.
Thứ tư là ông Trần Phương Bình, sẩy chân vì vàng. Tối ngày 10 tháng 12 năm 2000.
Ông Trần Phương Bình, nguyên tổng giám đốc.
Ngân hàng Đông Á Banh.
Bị bắt về tội cố ý làm trái các quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và vi phạm quy định về cho vay.
Những sai phạm của ông Bình diễn ra.
Từ những giai đoạn trước năm 2000.
Có nhiều vi phạm pháp luật về quản lý tài chính.
Cấp tín dụng và hoạt động kinh doanh khác.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình tài chính.
Và hoạt động của Ngân hàng Đông Á.
Trước đó, ngày 14 tháng 8 năm 2015.
Ngân hàng Đông Á bị Ngân hàng Nhà nước kiểm soát đặc biệt.
Đồng thời đình chỉ chức vụ tổng giám đốc của ông Bình.
Qua tiến hành kiểm tra quỹ tại ngân hàng hồi tháng 8 năm 2000.
Phát hiện quỹ hội sở và quỹ sở giao dịch.
Bị thiếu hụt hơn 2.000 tỷ đồng.
Ngoài số tiền trên.
Còn có hơn 62 lượng vàng không cánh mà bay.
Nguyên nhân là do ông Bình đã dùng tiền của ngân hàng.
Để kinh doanh bất động sản.
Năm 2007, công ty TT ký hợp đồng với hai công ty khác.
Ngân hàng Đông Á đã bảo lãnh nhằm hợp tác đầu tư.
Tổng trị giá hợp đồng này là 100 triệu đô la Mỹ.
Đến năm 2008, dự án này đầu tư không hiệu quả.
Nên hai công ty yêu cầu công ty TT trả lại 100 triệu đô la Mỹ.
Sợ bị mất uy tín nên ông Bình nhờ người nhà của mình.
Đứng ra vay tiền của ngân hàng Đông Á Banh.
Để lấy tiền mua cổ phần tài sản của công ty tt.
Ở các công ty khác mà công ty TT đầu tư.
Ông Bình cũng chỉ đạo cấp dưới làm thủ tục.
Cho công ty TT vay tiền của Đông Á Banh.
Để trả nợ cho các công ty kia.
Khi quỹ của ngân hàng Đông Á Banh cạn kiệt.
Ông Bình chỉ đạo cấp dưới xuất hơn 60 lượng vàng.
Của khách hàng gửi ở ngân hàng Đông Á Banh mang đi bán.
Lấy tiền trả nợ các khoản vay và lãi trước đó.
Ngày 17 tháng 3 năm 2023, hội đồng xét xử nhận định.
Bị cáo Trần Phương Bình là người có vai trò cao nhất.
Đã bàn bạc thống nhất với các bị cáo Phùng Ngọc Khánh.
Cựu chủ tịch kiêm tổng giám đốc công ty cổ phần mc.
Tổ chức lập khống hồ sơ và phương án kinh doanh.
Để vay vốn của ngân hàng Đông Á.
Đồng thời là người trực tiếp chỉ đạo cấp dưới.
Không thẩm định hồ sơ vay và tài sản đảm bảo của công ty MC.
Ký duyệt 5 doanh nghiệp thuộc nhóm MC vay 1.680 tỷ đồng trái quy định.
Ngoài ra, khi các công ty của Phùng Ngọc Khánh gặp khó khăn về tài chính.
Không có khả năng trả nợ cho ngân hàng Đông Á.
Nên đã đi vay tại ngân hàng An Bình.
Bằng hình thức phát hành trái phiếu.
Để có thể vay tiền ở ngân hàng An Bình bằng trái phiếu.
Khánh đã nhờ Trần Phương Bình.
Chỉ đạo Ngân hàng Đông Á đã phát hành chứng thư bảo lãnh.
Với trị giá là 120 tỷ đồng.
Đến thời hạn, công ty cổ phần MC không trả được nợ ngân hàng An Bình.
Nên Đông Á Banh phải cho công ty cổ phần MC vay hai khoản.
Tổng số là 146 tỷ đồng.
Để ông Khánh sử dụng trả gốc, lãi của lô trái phiếu trên.
Hành vi phạm tội của các bị cáo đã gây thiệt hại.
Cho Đông Á Banh là 5.518 tỷ đồng.
Trong đó 1.826 tỷ đồng tiền nợ gốc và 3.691 tỷ đồng tiền lãi.
Do đó, bị cáo Trần Phương Bình chịu trách nhiệm cao nhất trong vụ án này.
Các bị cáo còn lại có vai trò đồng phạm giúp sức, mang tính phụ thuộc.
Phải làm theo yêu cầu thực hiện chỉ đạo của Trần Phương Bình.
Bị cáo Trần Phương Bình bị tuyên phạt 20 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tổng hợp ba bản án trước đó gồm 20 năm tù.
Tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Tù trung thân về tội lạm dụng chức vụ, quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Và 10 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Tổng hợp hình phạt cho cả bốn tội là tù chung thân.
Cùng tội danh vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Phùng Ngọc Khánh bị tuyên án 19 năm tù.
Tổng hợp hình phạt với bản án trước đó.
Buộc chấp hành hình phạt chung là 30 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Đức Tài.
Cựu giám đốc ngân hàng Đông Á Banh.
Sở giao dịch.
Bị phạt 7 năm tù.
Tổng hợp với hình phạt 20 năm tù của hai bản án trước đó.
Buộc chấp hành 27 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Trí Công.
Bị phạt 5 năm tù.
Tổng hợp hai bản án trước đó.
Buộc chấp hành mức án chung là 9 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Văn Thuận.
Cựu phó giám đốc Sở giao dịch Ngân hàng Đông Á Banh.
Bị phạt 1 năm 6 tháng tù.
Tổng hợp hình phạt 15 năm tù của bản án trước đó.
Buộc bị cáo Thuận chấp hành chung mức án 16 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo còn lại.
Nguyễn Thị Ngọc Vân.
Cựu phó tổng giám đốc Ngân hàng Đông Á Banh.
Vũ Thị Thanh Hoa.
Cựu trưởng phòng tín dụng khách hàng doanh nghiệp.
Trần Hoài Ân.
Cựu cán bộ phòng tín dụng khách hàng doanh nghiệp.
Bị tuyên án từ 1 năm 6 tháng đến 4 năm 6 tháng tù.
Về trách nhiệm dân sự.
Bị cáo Phùng Ngọc Khánh là người đã bàn bạc thống nhất với Bình.
Lập khống hồ sơ vay vốn tại Ngân hàng Đông Á.
Toàn bộ số tiền này được bị cáo Khánh sử dụng để trả nợ cho khoản vay trước đó.
Trả nợ cho ngân hàng An Bình và tiêu xài cá nhân.
Các bị cáo khác không hưởng lợi.
Từ đó, hội đồng xét xử buộc bị cáo Khánh phải chịu trách nhiệm về thiệt hại này.
Và phải bồi thường toàn bộ số tiền thiệt hại của vụ án là trên 5.500 tỷ đồng.